Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh vừa nhận được quyết định bổ nhiệm làm trưởng khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Giấy, bệnh viện tuyến cuối của Bộ Y tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ khi dịch Covid-19 bùng phát đến nay, bác sĩ Trần Thanh Ninh đã có mặt tại các điểm đóng chống dịch như Đà Nẵng, Bắc Giang và hiện tại đang trực tiếp cứu bệnh nhân nặng và nguy kịch tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 ở tp Hcm.
Chỉ sau 10 ngày làm việc ở đây, anh đã bạc trắng mái đầu. Anh cũng tới nhiều tỉnh thành phố của phía Nam để hướng dẫn thành lập các trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh đã nhiều năm giữ chức vụ Phó khoa hồi sức cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy. Anh có biệt danh bác sĩ 91 vì đã cứu sống bệnh nhân COVID-19 nguy kịch và là viên phi công người Anh, bệnh nhân 91 hồi năm ngoái. Hơn 20 năm cống hiến với nghề, nhận được sự tín nhiệm từ ban giám đốc bệnh viện cùng các đồng nghiệp.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Thanh Linh không khỏi xúc động chia sẻ. Khoa hồi sức cấp cứu là một trong những khoa trọng điểm của Bệnh viện Chợ Rẫy, không chỉ về mặt chuyên môn, đối nội mà cả đối ngoại. Với những thành tích đã đạt được từ khoa hồi sức cấp cứu của Bệnh viện Chợ Rẫy nói riêng và đặc biệt thành tích của Bệnh viện Chợ Rẫy nói chung từ các thế hệ anh chị đi trước, càng tạo cho tôi một áp lực, một gánh nặng trên vai. Nhưng với những năm tháng đã gắn bó cùng với sự giúp đỡ từ ban giám đốc bệnh viện, các phòng ban và đồng nghiệp bên cạnh.
Bản thân tôi sẽ phải cố gắng nỗ lực hơn nữa để xứng đáng với những gì ban giám đốc và các đồng nghiệp đã tin tưởng giao phó.